Dịp cao điểm Tết Nguyên đán, theo ước tính lượng hành khách của hai bến xe lớn tại Hà Nội là Mỹ Đình và Giáp Bát tăng từ 300 đến 350.
Đại diện bến xe Mỹ Đình và bến xe Giáp Bát cho biết là trong thời gian phục vụ Tết, lượng khách dự kiến đi qua bến lúc cao điểm tăng khoảng từ 300 đến 350% so với ngày thường.
Đợt cao điểm sẽ diễn ra từ ngày 31 tháng 1 đến hết ngày 9 tháng 2, tức là từ 21 đến 30 tháng Chạp.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao của người dân trong dịp Tết Nguyên đán.
Sở đã cấp 350 phủ hiệu xe tăng cường phục vụ hành khách vào những giờ và ngày cao điểm.
Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu các đơn vị vận tải bằng xe buýt bố trí phương tiện bảo đảm số lượng, chất lượng phục vụ trên tuyến.
Có kế hoạch triển khai xe tăng cường đáp ứng nhu cầu đi lại cao tại các khu vực bến xe, nhà ga, cảng hàng không.
Ngoài ra, Sở cũng yêu cầu các đơn vị vận tải thực hiện kê khai giá, niêm yết giá và tuyệt đối không được lợi dụng lượng khách tăng cao trong dịp Tết để tăng giá hay ép giá.